Hiện nay, tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ được cứu sống khoảng 20%, đó là do đột quỵ chỉ xử lý hiệu quả trong thời gian vàng.
Tức là từ 6 giờ sau khi xảy ra, nhưng đa phần người dân không nhận diện được nên khi đưa đến bệnh viện đã trễ giờ vàng.
Tuy nhiên, hiện nay với việc ứng dụng công nghệ Rapid, phần mềm trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ.
Đã cho phép kéo giãn thời gian vàng từ 6 giờ lên 24 giờ.
Tại Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, mỗi tháng tiếp nhận khoảng 250 ca bệnh đột quỵ.
Trong số đó chỉ có 5% người bệnh được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời trong thời gian vàng, 95% còn lại bác sĩ sẽ không thể can thiệp được.
Tuy nhiên, khi đưa ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ vào hoạt động.
Người bệnh có thể kéo dài thời gian vàng lên đến 24 giờ, tức tăng 18 giờ so với trước.
Ngoài ra, kết quả hình ảnh chụp não của người bệnh được đưa vào phần mềm này sẽ giúp các bác sĩ xác định những vùng não bị tổn thương.
Những vùng nhu mô não sẽ chết trong những giờ tiếp theo, vốn rất khó xác định bằng các phương pháp hình ảnh thông thường.
Từ đó bác sĩ sẽ đưa ra hướng điều trị phù hợp.
Việt Nam trở thành quốc gia thứ ba tại Đông Nam Á sau Thái Lan và Indonesia áp dụng trí tuệ nhân tạo trong điều trị đột quỵ.
Hiện phần mềm này đã được ứng dụng tại 40 quốc gia, mang lại hiệu quả cho 250.000 bệnh nhân đột quỵ.